Bệnh bạch biến là một vấn đề về da khiến cho người bệnh vô cùng tự ti với những mảng trắng loang lổ khắp mặt và cơ thể.
Bệnh hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, tuy nhiên mới đây Bệnh viện Da Liễu Trung ương cho biết đã lần đầu tiên áp dụng thành công phương pháp ghép tế bào thượng bì tự thân không qua nuôi cấy để điều trị bệnh bạch biến và các rối loạn giảm sắc tố da khác.
Bệnh nhi này xuất hiện một số nốt nhỏ lốm đốm như hoa giấy màu trắng và ngày càng lan rộng.
Gia đình nghĩ con bị bệnh lang ben, cho con đi khám ở phòng khám tư rồi dùng thuốc nhưng không khỏi.
Sau một thời gian chuẩn bị kỹ lưỡng cả về trang thiết bị và nhân lực, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã tiến hành ghép tế bào thượng bì tự thân không qua nuôi cấy chữa bệnh bạch biến.
Chỉ khoảng độ 1/5 đến 1/10 cái diện mình cần ghép, dùng thủ thuật để tách tế bào thượng bì, tế bào hắc tố và một số cái tế bào gốc. Chúng tôi sẽ dùng laser sẽ bào mòn cái tổn thương bạch biến của bệnh nhân đi, thì chúng tôi sẽ lấy cái hỗn dịch vừa chuẩn bị xong, chúng tôi sẽ ghép lại vào cái vùng bạch biến.
Đến nay đã có khoảng 100 trường hợp được ghép thành công, kết quả đánh giá ban đầu sau ghép là rất khả quan.
Thông thường, bệnh nhân chỉ cần ghép một lần, tuy nhiên cũng có thể ghép hơn một lần để tăng hiệu quả cao hơn.
Hiện nay, ekip phẫu thuật ghép đã làm chủ được hoàn toàn kỹ thuật và hạn chế tối đa tác dụng phụ.